Tại thời điểm này, công ty khuyến cáo công nhân, người lao động khi hết giờ lao động trở về nhà.
thì hạn chế tiếp xúc với người ngoài và thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế.
Bà Lưu Thị Thanh Tâm, phòng quan hệ lao động thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Yida Việt Nam.
có 100% vốn nước ngoài đóng trên địa bàn huyện Cẩm Khê cho biết.
Doanh nghiệp hiện đang có gần 4.600 công nhân may mặc.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Hàng ngày công ty đều đo thân nhiệt 3 lần cho mỗi công nhân, người lao động.
Trước cửa các xưởng đều có nước sát khuẩn và khi kết thúc ca làm việc.
Thì khẩu trang của công nhân được thu gom theo đúng quy định.
Công ty chia ca lao động hợp lý, đảm bảo khoảng cách.
Tại nhà ăn của công nhân, công ty cho lắp hệ thống vách ngăn.
Bữa ăn cũng được chia ra làm nhiều đợt để đảm bảo khoảng cách theo khuyến cáo.
Công ty tổ chức phun tiêu độc khử trùng toàn bộ nhà xưởng hai lần mỗi tuần.
Đồng thời thiết lập phòng cách ly y tế tạm thời với sức chứa 30 người, bảo đảm khoảng cách.
Tại khu công nghiệp Phú Hà, nơi có nhiều doanh nghiệp nước ngoài hoạt động.
Tập trung hơn 14 500 công nhân, các chủ doanh nghiệp nhận thức rõ mức độ ảnh hưởng.
Tình hình dịch bệnh nên đặc biệt coi trọng việc phòng chống dịch covid mười chín.
Một số doanh nghiệp đã có phương án chia công nhân ra làm nhiều ca khác nhau.
Tránh tập trung đông người vào cùng thời điểm.
Doanh nghiệp đều tự tổ chức tiêu độc khử trùng định kỳ.
Khử khuẩn xe ra vào công ty, tổ chức phòng ăn tập thể trong công ty.
Chia ra làm nhiều ca, lắp đặt vách ngăn tại phòng ăn.
Tính đến thời điểm hiện tại, gần 100% công nhân, người lao động.
Trừ những trường hợp không đủ điều kiện về sức khỏe, bệnh lý hoặc đang mang thai.
Đã được tiêm phòng vaccine mũi 1 và trong 2 ngày vừa qua đã được lấy mẫu test nhanh.
Một số trường hợp là F2, F3 được chủ lao động cho ở nhà để theo dõi sức khỏe.
Theo ông Đỗ Văn Hanh, trưởng ban quản lý khu công nghiệp tỉnh.
Hiện nay dịch covid mười chín đang có nguy cơ cao tại khu công nghiệp Thụy Vân.
Và các cụm công nghiệp Bạch Hạc, Đồng Lạng, Tử Đà, An Đạo.
Ban quản lý đang tăng cường chỉ đạo các doanh nghiệp.
Nhanh chóng tổ chức xét nghiệm bắt buộc cho toàn bộ công nhân, người lao động.
Đồng thời cập nhật thường xuyên thông tin các trường hợp nhiễm sars cov hai trên địa bàn tỉnh.
Đến người lao động trong doanh nghiệp biết.
Ra soát, yêu cầu những trường hợp người lao động đã xác định là F1, F2.
Khẩn trương liên hệ với trạm y tế.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm định kỳ cho người lao động trong doanh nghiệp.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Ban quản lý cũng yêu cầu các doanh nghiệp dệt may và các doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác.
Sử dụng nhiều lao động thực hiện nghiêm việc giãn ca, chia ca để đảm bảo khoảng cách phòng dịch.
Công nhân, người lao động làm việc tại các khu, cụm công nghiệp.
Được yêu cầu thực hiện nghiêm nguyên tắc một cung đường, hai điểm đến.
Các doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra lây lan dịch bệnh.
Phú Thọ vẫn đang nằm trong vùng nguy hiểm.
Nhưng về cơ bản, lãnh đạo tỉnh và các cơ quan chức năng vẫn đang làm tốt nhiệm vụ phòng dịch.
Tránh để COVID-19 lây lan tại các khu công nghiệp.
Trong những ngày tới, Phú Thọ sẽ tiếp tục xét nghiệm, truy vết khu công nghiệp Thụy Vân.
Nhằm tách tất cả F0 ra khỏi lực lượng lao động, qua đó duy trì tiến độ sản xuất.
Và đến đây, thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.